Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường.
Nghe Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc xây dựng, ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Bởi trên cơ sở quy định mới của Bộ luật Lao động năm 2019 và tính chất đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an.
Tại Luật Công an Nhân dân cho phù hợp.
Bên cạnh đó, Luật Công an Nhân dân 2018 chưa quy định cụ thể tiêu chuẩn, tiêu chí.
Về thăng cấp bậc hàm cấp tướng.
Trước thời hạn đối với sĩ quan công an nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Nên việc áp dụng còn khó khăn bất cập.
Quy định về cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ chức danh của sĩ quan công an nhân dân còn một số vướng mắc.
Việc xây dựng luật nhằm đảm bảo các mục đích sau.
Thể chế hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thể chế hóa quan điểm chỉ đạo.
Điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu tại nghị quyết số 28 ngày 25 ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu chung, thu hẹp dần khoảng cách.
Về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu.
Đối với những ngành nghề đặc biệt, người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi so với tuổi nghỉ hưu chung.
Về nội dung cơ bản của dự án luật, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết.
Sẽ sửa đổi một số khoản tại 5 trên 46 điều luật của Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Điều 22 sửa đổi bổ sung khoản 4 theo hướng.
Thời hạn xét thăng bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng phải còn ít nhất đủ 3 năm công tác.
Điều 23 bổ sung nội dung khoản 1 theo hướng.
Bổ sung quy định giao Chính phủ quy định cụ thể tiêu chuẩn, tiêu chí thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn.
Đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Điều 25 sửa đổi bổ sung một số điều tại khoản 1, khoản 2 và khoản 4 theo hướng.
Bổ sung quy định cụ thể 6 vị trí có bậc hàm cao nhất là cấp tướng trong Công an Nhân dân.
Gồm một vị trí có cấp hàm cấp tướng là thượng tướng.
Vị trí có cấp hàm cao nhất là thiếu tướng.
Quy định trưởng công an thành phố thuộc thành phố trực thuộc Trung ương.
Và trung đoàn trưởng có bậc hàm cao nhất là đại tá.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết luật sẽ bổ sung quy định và tăng hạn tuổi phục vụ cao nhất của công nhân công an.
Nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi, tăng 2 tuổi của sĩ quan, hạ sĩ quan.
Bổ sung quy định kéo dài hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với sĩ quan công an nhân dân trong trường hợp đặc biệt.
Ngoài ra, sửa đổi bổ sung khoản 3.
Khoảng 4 điều 30.
Sửa đổi bổ sung khoản 2 điều 42.
Theo hướng chính phủ quy định chế độ chính sách của công nhân công an.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Với những lý do như đã nêu trong các tờ trình của chính phủ.
Và cho rằng việc ban hành luật này nhằm thể chế hóa các quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công an nhân dân.
Thực hiện chế độ chính sách đối với lực lượng công an nhân dân.
Bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ với quy định của Bộ luật Lao động về độ tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác, chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trình bày tờ trình luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam trước Quốc hội.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Qua rà soát các quy định của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam năm 2019.
Và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam năm hai nghìn.
sở đổi bổ sung năm hai nghìn mười chín
Chưa đáp ứng được các yêu cầu chính trị, pháp lý và thực tiễn.
Do đó, việc xây dựng dự án luật nhằm thể chế hóa các chủ trương chính sách của Đảng.
Đáp ứng yêu cầu của Quốc hội và tiến trình cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số của chính phủ.
Việc xây dựng luật nhằm đảm bảo các mục đích góp phần đơn giản hóa thủ tục, đẩy mạnh.
Thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam trong việc cấp giấy tờ xuất cảnh.
Và người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú tại Việt Nam.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, vừa đảm bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hoàn thiện cơ sở pháp lý, đảm bảo đồng bộ, thống nhất và nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo điều kiện cho các nhà đầu tư và tìm hiểu thị trường đầu tư.
Dự thảo luật có 3 điều.
Điều 1 sửa đổi 13 điều khoản của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam năm 2019.
Tập trung vào hai nhóm nội dung.
Điều 2 sửa đổi 7 điều khoản của Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam năm 2014.
Sửa đổi bổ sung năm 2019.
Tập trung vào hai nhóm nội dung.
Điều 3 quy định về hiệu lực thi hành.
Dự thảo luật bổ sung khoản 9 của điều 15.
Sửa đổi khoản 2 điều 28.
Sửa đổi khoản 2 điều 32.
Để bổ sung hình thức.
Nộp hồ sơ trên môi trường điện tử đối với thủ tục đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông.
Báo mất hộ chiếu phổ thông trên môi trường điện tử, khôi phục giá trị sử dụng hộ chiếu phổ thông.
Bãi bỏ quy định nộp bản chụp chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân đối với trường hợp có sự thay đổi thông tin về nhân thân so với thông tin trong hộ chiếu đã cấp lần gần nhất.
Và bãi bỏ quy định nộp bản sao giấy khai sinh hoặc trích lục khai sinh đối với người chưa đủ 14 tuổi đã được cấp mã số định danh cá nhân.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng đề xuất phân cấp giải quyết việc trình báo mất hộ chiếu phổ thông từ Cục Quản lý xuất nhập cảnh về công an cấp tỉnh, từ công an cấp tỉnh về công an cấp huyện, từ công an cấp huyện về công an cấp xã.
Dự thảo luật cũng bổ sung nhiều quy định để tiếp tục tạo điều kiện hơn nữa cho người nước ngoài nhập xuất cảnh Việt Nam.
Theo đó, dự thảo luật sửa đổi bổ sung quy định tại các điều 7 và 9 để nâng hạn thị thực điện tử từ 30 ngày lên 3 tháng có giá trị một lần hoặc nhiều lần.
Sửa đổi bổ sung quy định tại điều 19A để mở rộng diện cấp thị thực điện tử cho công dân tất cả các nước vùng lãnh thổ và giao cho chính phủ quyết định danh sách cụ thể các nước vùng lãnh thổ trên cơ sở đảm bảo quốc phòng, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phù hợp với chính sách đối ngoại và phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Sửa đổi bổ sung điều 31 để nâng thời hạn tạm trú từ 15 ngày lên 45 ngày đối với công dân của nước được Việt Nam đơn phương miễn thị thực và được xem xét giải quyết cấp thị thực.
Gia hạn tạm trú theo các quy định khác của luật.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng đề xuất quản lý chặt chẽ cư trú người nước ngoài tại Việt Nam, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội, bổ sung trách nhiệm của cơ sở lưu trú, bổ sung nghĩa vụ của người nước ngoài trong việc xuất trình hộ chiếu và giấy tờ có giá trị cư trú tại Việt Nam cho cơ sở lưu trú để thực hiện khai báo tạm trú theo quy định, quy định trách nhiệm của cơ quan, tổ chức cá nhân khác có liên quan đến hoạt động của người nước ngoài cư trú tại Việt Nam.
Trình bày báo cáo tóm tắt thẩm tra dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới nhấn mạnh, việc sửa đổi bổ sung một số quy định của các luật về xuất nhập cảnh hiện hành góp phần tiếp tục cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, tạo điều kiện thuận lợi, thu hút hơn nữa người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam, góp phần thúc đẩy phục hồi kinh tế xã hội sau đại dịch COVID-19.
Việc xây dựng dự án luật đã bám sát các chủ trương đường lối của Đảng, các quy định của dự thảo luật phù hợp quy định của hiến pháp, bảo đảm tính thống nhất với hệ thống pháp luật, tương thích với điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên, bảo đảm tính khả thi, đáp ứng các yêu cầu cấp bách của thực tiễn.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2024.
Hôm qua, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Khu vực phía Nam với sự tham gia của Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh và lãnh đạo Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng 6 tỉnh thành giáp ranh.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc.
Trong 5 tháng đầu năm 2023, tình hình tai nạn giao thông tại 7 tỉnh phía Nam đã được kéo giảm 24% về số vụ, người chết giảm hơn 18% và số người bị thương giảm 26%.
Tai nạn giao thông do sử dụng rượu bia chỉ chiếm ba.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông do xe máy tại các địa phương này chiếm hơn 57%, số vụ tai nạn do xe tải, xe đầu kéo gây ra chiếm 21%.
Đồng thời, độ tuổi người điều khiển phương tiện gây tai nạn giao thông từ 22 đến 55 tuổi chiếm gần 60% và số vụ tai nạn giao thông xảy ra tại các tuyến đường huyện chiếm gần 50.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao cách làm hay ở một số địa phương như địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời yêu cầu công an các địa phương cần chủ động nắm chắc đặc điểm tình hình giao thông trên địa bàn, kiên quyết xử lý nghiêm tình trạng chống người thi hành công vụ.
Quyết liệt phối hợp với các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát kinh tế, cảnh sát hình sự để xử lý tận gốc tình trạng độ xe, đua xe trái phép, tình trạng vi phạm về nồng độ cồn.
Để hình thành rõ nét thói quen văn hóa không điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã uống rượu bia của người dân, xây dựng ý thức tự giác văn minh, chuẩn mực của người tham gia giao thông.
Như vừa được đề cập cách đây ít phút, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân do Bộ Công an chủ trì xây dựng sẽ được xem xét cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Một trong những điểm đáng chú ý tại dự luật sửa đổi lần này.
Bên cạnh việc đề xuất tăng số lượng cấp tướng cho lực lượng công an.
Bộ Công an cũng đề xuất tăng tuổi phục vụ đối với sĩ quan, hạ sĩ quan Công an Nhân dân.
Quy định này hiện đang nhận được sự đồng thuận và cũng được đánh giá là phù hợp với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của Bộ luật Lao động năm 2015.
Vừa phù hợp với thực tiễn chiến đấu, công tác của lực lượng công an nhân dân.
Với 21 năm tham gia cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thiếu tá Nguyễn Tiến Hưng đã trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau.
Đến nay đồng chí đang đảm nhận nhiệm vụ trưởng công an xã Thống Nhất.
Nếu quy định hạn tuổi được tăng lên theo luật Công an Nhân dân sửa đổi được thông qua.
Thiếu tá Hưng sẽ có thêm thời gian truyền kinh nghiệm công tác của bản thân để xây dựng lực lượng kế cận cho ngành.
Thực ra nó là nếu mà 50 hoặc 55 năm thì vẫn còn sức khỏe, vẫn đủ tỉnh táo, minh mẫn để làm việc.
Và để cống hiến và để truyền đạt lại những kinh nghiệm qua quá trình công tác của mình cho thế hệ.
Đi sau.
Nhiều cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân cũng bày tỏ sự đồng thuận.
Với đề xuất nâng hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an.
Tăng tuổi phục vụ thì đương nhiên là mình sẽ có nhiệt huyết hơn trong công việc.
Bởi vì là mình vẫn đang có cái được đóng góp tiếp.
Thì mình sẽ có đam mê hơn là có thể kéo dài phục vụ hơn.
Và cộng thêm là sẽ cảm thấy là gắn bó lâu dài được với là cơ quan hơn.
Bây giờ toàn bộ số anh em mà đang làm.
Nếu theo quy định này, hạn tuổi rồi thì cấp hàm như này về rất sớm, rất phí.
Vấn đề thứ hai là các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng rất nhiều lần.
Và hiện nay chúng ta cũng đang thực hiện là phải kéo dài thêm độ tuổi cho các đồng chí này.
Gần như là đấy, nó rất phí.
Bây giờ được đào tạo rồi này, độ tuổi thì đang chín này.
Thì cái chuyện nói chung đối với cán bộ là được kéo dài thêm tôi cho là rất hợp lý.
Theo dự thảo, Bộ Công an đề xuất tăng hạn tuổi.
Phục vụ cao nhất với nam công an từ 60 lên 62.
Nữ tăng 5 tuổi thành 60.
Hiện tuổi phục vụ cao nhất trong ngành là 60 tuổi, kể cả cấp tướng.
Bộ Công an cho biết, việc đề nghị tăng tuổi đã được nghiên cứu, đánh giá kỹ lưỡng.
Trên cơ sở vị trí, tính chất công việc đặc thù trong lực lượng và đặc điểm giới.
Nếu mà được Quốc hội thông qua và thực hiện trên thực tế.
Thì theo cái đánh giá tác động của ban soạn thảo.
Thì những cái quy định này sẽ có tác động tích cực đối với xã hội.
Đặc biệt là sẽ tiết kiệm được cái nguồn lao động.
Mà có cái chất lượng cao trong công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu về tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế.
Mà theo cái chủ trương đường lối của Đảng trong cái tình hình hiện nay.
Trên cơ sở quy định của Bộ luật Lao động năm hai nghìn mười năm.
Với tính chất đặc thù của lực lượng công an.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ.

Công nhân công an được đánh giá là cần thiết và phù hợp.
Việc kéo dài tuổi đối với một số trường hợp.
Cũng sẽ tận dụng được nguồn nhân lực chất lượng cao trong công an nhân dân.
Dự kiến dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi bổ sung.
Sẽ được Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Và thông qua tại kỳ họp thứ năm.
Theo hình thức một kỳ họp.